Báo cáo của Tổng cục Thuế cho thấy đến hết tháng 5 năm 2019, thu ngân sách của toàn ngành ước đạt hơn 508.600 tỷ đồng.
Đạt 43,5% so với dự toán pháp lệnh, tăng hơn 14% so với cùng kỳ năm 2018.
Cụ thể, thu từ dầu thô ước đạt hơn 23.370 tỷ đồng, bằng 52,4% so với dự toán, bằng 97,5% so với cùng kỳ năm 2015.
Thu nội địa ước đạt hơn 485.230 tỷ đồng, bằng 43,2% so với dự toán pháp lệnh, tăng 15%.
Số thu ngân sách trung ương lũy kế 5 tháng ước đạt 235.000 tỷ đồng, bằng 41,5% dự toán, tăng 20.
Thu ngân sách địa phương ước đạt hơn 273.600 tỷ đồng, bằng 45,5% dự toán, tăng 9,1.
Dự toán thu ngân sách nhà nước năm 2019, Quốc hội, Chính phủ giao cho ngành thuế.
Là 1.168.100 tỷ đồng, bằng 101,8% so với ước thực hiện năm 2015.